Không còn mang virus nên nguy cơ cho cả hai phía. Bản thân họ thì chủ quan dẫn đến họ chưa nhiễm thì sẽ bị nhiễm, hoặc nếu họ có mang virus SARS-CoV-2 trong cơ thể thì sẽ làm lây lan cho cộng đồng. Trên báo Lao động số ra ngày hôm nay đăng tải thông tin tất cả các thí sinh trong diện phải cách ly sẽ tham dự kỳ thi vào đợt.
Các em vẫn được đảm bảo quyền lợi vì trường đại học sẽ dành nhiều chỉ tiêu để xét tuyển.
Phó giáo sư tiến sĩ Mai Văn Trinh, Cục trưởng Cục Quản lý Chất lượng Bộ Giáo dục Đào tạo khẳng định.
Việc lùi kỳ thi ở các địa phương đang là tâm dịch sẽ không ảnh hưởng đến quyền lợi của thí sinh.
Việc này là tạo điều kiện để thí sinh có thể dự thi, lấy kết quả này để tuyển sinh vào đại học cao đẳng.
Bởi hiện tuyệt đại đa số các trường đều tuyển sinh thông qua kết quả của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Đặc biệt là 42 trường thuộc khối công an, quân đội, sức khỏe.
Hiện Bộ Giáo dục Đào tạo đã có chỉ đạo các trường đại học điều chỉnh phương án tuyển sinh.
Theo tinh thần tự chủ để dành chỉ tiêu xét tuyển cho thí sinh đợt 2. Vì vậy, các em có nguyên cơ hội để thi vào đại học. Trong phần tiếp theo của chương
vì vậy các em có nguyên cơ hội để thi vào đại học
Chạy. Khi đó anh Thắng và anh Nguyên là người dân gần đó đã cùng lực lượng công an xã, dân quân tự vệ truy đuổi và bắt giữ được đối tượng. Một câu chuyện hữu ích về tiêu dùng không chỉ giảm gánh nặng hóa đơn tiền điện.
Và tạo cho gia đình không gian căn nhà mát mẻ hơn.
Thì từ bây giờ người dân sử dụng hệ thống điện năng lượng mặt trời.
Còn được Điện lực Tp hcm mua lại nếu không sử dụng hết.
Thay vì tốn một khoản tiền chỉ để lắp đặt mái che đơn thuần trên sân thượng.
Thì ông Lê Trọng Hưng đã đầu tư một dàn mái che bằng hệ thống điện mặt trời như thế này.
Tổng số tiền đầu tư ban đầu gần 100 triệu đồng.
Bao gồm 24 tấm pin mặt trời, bộ khung đỡ và bình chuyển đổi nguồn điện.
Số tiền này ông Hưng chia sẻ không quá lớn.
Với công suất đạt 5 kWh điện mỗi giờ và tuổi thọ của sản phẩm lên tới 20 năm.
Thì sự đầu tư này sẽ giúp ông có lời.
Kể từ khi lắp cái điện mặt trời này thì nó che cho cái tầng dưới là rất là mát và cây cối cũng từ đó là rất là mát. Cái tiền điện hàng tháng là tôi được trừ đi cỡ chừng 700.000, còn tiền phát lên lưới là mỗi tháng ấy, người ta trả cho tôi cỡ khoảng 300 đến 350 nữa.
Vị chi là tôi có cỡ khoảng 1,1 triệu đến 1,2 triệu một tháng.
Với 9 tấm pin tổng đầu tư là 55 triệu.
Gia đình ông Khánh cũng đang rất hào hứng với bài toán kinh tế từ dàn điện mặt trời này.
Ví dụ cái hệ thống của mình lắp cho 9 tấm, tổng hết tất cả chi phí là khoảng 55 triệu.
Thì sau khi mà mình trừ cho khoảng.
Mỗi năm mình thu lại được là khoảng 11 triệu.
Thì trong vòng 5 năm thì mình hoàn vốn.
Nhưng mà nó có một cái là ví dụ những cái tấm pin này người ta.
Công ty nó lắp cho mình, nó bảo hành nó 20 năm.
Nghĩa là mình xài có thể là nó cũng tính ra rất là hiệu quả.
Thấy được ưu điểm ngày càng có của nhiều gia đình lắp đặt.
Chỉ tính riêng tại quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Từ cuối năm 2019 đến tháng 6 năm 2020.
Tại địa bàn đã có hơn 520 hộ sử dụng điện mặt trời.
Công ty điện lực Tân Bình cũng vừa tổ chức.
Ký hợp tác mua lại điện của những hộ dân này.
Cụ thể đã có gần 1,6 triệu kW điện.
Tương đương hơn 1,9 tỷ đồng được điện lực thành phố mua lại.
Trong trường hợp mà hộ gia đình có cái sản lượng điện mặt trời áp mái.
Mà tạo ra dư nhiều hơn so với cái nhu cầu sử dụng.
Thì có thể bán ngược lên cho điện lưới.
Và đây cũng là một cái nguồn có thể thu nhập thêm đối với các hộ gia đình.
Lắp đặt điện mặt trời áp mái còn có một cái hiệu quả khác.
Đó là chống nắng cho công trình thì rất là hiệu quả.
Nhất là đối với các hộ dân thông thường như là ở hộ gia đình.
Thì thường là sử dụng mái tôn.
Thì khi mà lắp đặt điện mặt trời áp mái thì cũng cách nhiệt cho tôm rất là tốt.
Và cũng đồng thời là làm cho không gian mát hơn.
Có ảnh hưởng đến môi trường hay không.
Thì các cái chuyên gia về môi trường cũng như là chuyên gia chính trong ngành này.
Thì cũng đã khẳng định là cái hệ thống năng lượng mặt trời trên mái nhà.
Đó là những cái tấm hấp thu năng lượng để phát điện.
Thì những tấm này.
Trước đây thì chúng ta gọi là tấm pin năng lượng mặt trời.
Nhưng mà nó hoàn toàn không phải như là các cái pin bình thường.
Đây là các cái nguyên liệu có khả năng tái chế được 90.
Để sản xuất lại chính những cái sản phẩm.
Những cái tấm mà phát điện mặt trời này.
Do đó là cái tác động đến cái môi trường gần như là không có.
Theo quyết định số 13 2020 của Thủ tướng Chính phủ.
Đối với hệ thống điện mặt trời mái nhà.
Được ngành điện lực mua lại với giá là 8,38 cent Mỹ.
Tương đương là 1.943 đồng Việt Nam.
Để có thêm nguồn năng lượng điện tại chỗ.
Điện lực tp hcm cũng rất khuyến khích người dân.
Khi đã có hệ thống điện mặt trời.
Nên hợp tác với đơn vị điện lực khu vực để được hưởng lợi ích.
Bây giờ là thời lượng của tin tức giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị, tại dự thảo luật giao thông đường bộ sửa đổi.
Vừa được Bộ Giao thông Vận tải trình Chính phủ.
Liên quan đến quy định về cấp, cấp lại, đổi và thu hồi giấy phép lái xe.
Người vi phạm sẽ bị thu hồi giấy phép lái xe trong ba trường hợp.
Nếu muốn được cấp lại thì người vi phạm phải học và thi lại.
Đây được coi là chế tài mạnh để ngăn ngừa vi phạm giao thông.
Người vi phạm sẽ bị thu hồi giấy phép lái xe trong ba trường hợp sau đây.
Giấy phép lái xe bị tước quyền sử dụng từ 4 lần trở lên trong thời gian 3 năm.
Hoặc có tổng thời gian bị tước quyền sử dụng trên 24 tháng.
Người lái xe vi phạm các quy định của pháp luật về giao thông đường bộ.
Để xảy ra tai nạn từ mức nghiêm trọng trở lên, làm chết một người trở lên.
Hay làm bị thương hai người và sức khỏe bị tổn hại trên 60%.
Người có giấy phép lái xe vi phạm các trường hợp trên.
Nếu có nhu cầu cấp lại giấy phép lái xe.
Phải được sát hạch sau thời gian ít nhất 12 tháng.
Kể từ ngày chấp hành quyết định xử lý của cơ quan có thẩm quyền.
Với hình thức thu hồi, tước quyền sử dụng giấy phép lái xe.
Cục Cảnh sát Giao thông vừa thông báo địa chỉ email tiếp nhận hình ảnh và vi phạm giao thông và công khai kế hoạch tuần tra kiểm soát xử lý phương tiện.

ngày năm tháng tám cục cảnh sát giao thông thông báo

ngày mười chín tháng sáu năm hai nghìn hai mươi của bộ công an
Cục Cảnh sát Giao thông công khai kế hoạch tuần tra kiểm soát.
Xử lý vi phạm hành chính trên các tuyến cao tốc.
Bắt đầu từ hôm nay, thời gian thực hiện 24 giờ trên một ngày, 7 ngày trong tuần.
Cục Cảnh sát Giao thông cũng đã thông báo địa chỉ thư điện tử.
Nguồn tin cảnh sát giao thông có thể dùng làm căn cứ xác minh.
Xử phạt gồm hình ảnh, thông tin các tổ chức cá nhân.
Ghi thu bằng các phương tiện kỹ thuật.
Các phương tiện thông tin đại chúng, mạng xã hội.
Liên quan đến vụ lật xe khách 45 chỗ khiến 15 người tử vong.
Ngày 6 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình.
Đã tiến hành tống đạt các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú và quyết định tạm hoãn xuất cảnh.
Đối với Hoàng Trung Toản, chú tại thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Là lái xe du lịch gây ra vụ tai nạn.
Như tin đã đưa vào khoảng 9 h 50 phút ngày 26 tháng 7.
Tại km 21 735 đường Hồ Chí Minh, nhánh Tây, xã Tân Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Xe khách loại 45 chỗ mang biển số 73B 0925 do Hoàng Trung Toản điều khiển.
Khi đến địa điểm trên đã bị lật sang bên đường.
Hậu quả làm 9 người chết tại hiện trường, 6 người chết tại bệnh viện.
Năm người bị thương được cấp cứu tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới.